Những con người trong cái môi trường văn hóa đó. Cho nên từ bao đời là các phong tục tập quán đó vẫn cứ được duy trì. Đó là một cái nhu cầu của những con người trong cái môi trường đó, chứ họ không quan niệm rằng đấy là hủ tục. Trở lại cái hiện tượng này chúng ta thấy rất rõ nhé. Ví dụ như là cái hiện tượng thực hành cái nghi lễ lên đồng hầu bóng. Nếu như cách đây độ khoảng từ năm 86 đổ về trước, đặc biệt trong cái thời phong kiến thì hoàn toàn được gọi đó là hủ tục và coi đấy như là một cái hủ tục mê tín dị đoan, nó đứng ngoài lề tất cả các cái tôn giáo tín ngưỡng của dân tộc và bị cấm đoán rất nhiều. Nhưng chúng ta thấy ngày nay khi mà chúng ta có một cái cách nhìn khác về nó, khi mà chúng ta thừa nhận các cái kết quả nghiên cứu của các cái nhà nghiên cứu, mà những nhà nghiên cứu chân chính, họ nghiên cứu những cái gì và họ hiểu được cái người chủ thể khi mà thực hành cái nghi lễ đó, họ nắm được cái giá trị của cái nghi lễ, thì chúng ta thấy rất rõ hiện nay.
Lên đồng không phải là hủ tục nữa mà nó đang được, đã được và ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Trở lại cái vấn đề hủ tục của chúng ta rằng là khi ta tiếp cận bất cứ một cái phong tục tập quán nào hay một cái nghi lễ nào.
Thì chúng ta phải hết sức thận trọng khi mà định danh cho nó là hủ tục.
Bởi vì trên thực tế tôi thừa nhận có những cái nghi lễ, nhưng chúng ta biết rằng trong những cái nghi lễ nó có nhiều nghi thức.
Thì có những cái nghi thức này nó không còn phù hợp với cái xã hội hiện nay nữa.
Nhưng mà không phải là toàn bộ cái nghi lễ nó không phù hợp.
Thế thì khi mà chúng ta muốn loại trừ những cái yếu tố hoặc tôi gọi là những cái nghi thức trong một nghi lễ.
Thì chúng ta có thể loại trừ những cái nghi thức đó, nhưng không có nghĩa là phải loại trừ cả cái nghi lễ đó.
Tôi cũng hoàn toàn đồng ý với ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai là trong nghi lễ thì có rất nhiều nghi thức.
Và những nghi thức nào mà nó không phù hợp với cuộc sống hiện đại ngày hôm nay nữa thì chúng ta có thể loại bỏ.
Nhưng không hoàn toàn là loại bỏ cả cái nghi lễ.
Nhưng trong thực tế thì có những cái phong tục tập quán của một bộ phận tộc người.
Ví dụ như vừa rồi tôi có đi Gia Lai thì tôi thấy rằng họ vẫn còn giữ cái phong tục khi mà người mẹ mất đi rồi thì bắt buộc phải chôn theo người con.
Như thế là một cái hủ tục cần thiết là phải bài trừ.
Ý kiến các vị như thế nào?
Tôi đồng ý với ý kiến của biên tập viên và ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai.
Rằng khi đánh giá cái phong tục thì chúng ta chỉ có quyền.
Nói là cái phong tục đó phù hợp hay không phù hợp với sự phát triển.
Trợ giúp cho sự phát triển hay cản trở cho sự phát triển.
Chứ chúng ta không nên dùng cái từ hủ tục.
Và tôi đồng ý rằng là nhiều tộc người thiểu số ở nước ta hiện nay cũng không cứ là các tộc người thiểu số đâu.
Người Việt chúng ta cũng có những cái phong tục tập quán không còn phù hợp.
Ta lấy ví dụ là trong đám cưới của người Việt đến nay vẫn ăn uống rất là linh đình.
Tốn kém về thì giờ, tốn kém về tiền của.
Và nó tạo ra những cái dư luận không tốt.
Tôi cho rằng là.
Cái phong tục đó nó không còn phù hợp với sự phát triển của xã hội ngày nay nữa.
Thì chúng ta cần phải vận động để nhân dân, để các cộng đồng cư dân đó từng bước giảm đi và có thể tiến tới bỏ.
Như biên tập viên vừa nói, ở một số tộc người ở vùng Tây Nguyên.
Một khi mà người mẹ mất mà đứa bé còn quá bé bỏng, người ta chôn theo người mẹ.
Thì đấy là do quan niệm tâm linh của người ta.
Chúng ta không thể cấm cái đó được.
Mà chúng ta là chỉ có dùng những cái biện pháp chăm sóc.
Cái người sản phụ nó tốt hơn để cho hạn chế tối đa cái việc mà người phụ nữ khi sinh phải gặp những cái điều không may mắn.
Và nếu chẳng may gặp cái điều không may mắn đó thì chúng ta phải có cái biện pháp vận động rằng phải giữ đứa trẻ đấy.
Trên thực tế là rất nhiều đơn vị bộ đội đóng quân ở các địa bàn đó đã từng cứu những cháu bé mà có cái trường hợp không may mắn đó.
Thì ở đây là chúng ta không thể dùng những cái biện pháp hành chính được.
Mà chúng ta phải hiểu cặn kẽ nó.
Nguyên nhân sâu xa của nó, cái môi trường tồn tại của nó, lý do tồn tại của nó.
Để chúng ta có cái biện pháp tháo gỡ.
Theo ý của phó sư thì chúng ta vẫn phải loại bỏ, loại trừ những cái phong tục đe dọa tính mạng của chính con người.
Thì cần phải loại bỏ.
Nhưng mà tôi muốn các vị giải thích rõ hơn.
Nếu chúng ta không dùng từ hủ tục thì chúng ta sẽ dùng từ gì?
Việc chúng ta gọi bằng khái niệm ấy là chúng ta đang định danh cho một cái loại hình.
Mà cái loại hình trong thực tế thì nó thiên biến vạn hóa.
Và nó rất là đa dạng.
Chúng ta nhìn bằng một cái cách nhìn cố định, hữu hạn.
Để chúng ta áp cho tất cả những cái cuộc sống sôi động ở bên ngoài. Thế.
Và chính vì cái cách nhìn này dẫn đến là tất cả cái gì không giống với của người Việt.
Cái gì mà không phù hợp so với xã hội hiện đại ngày nay.
Thì chúng ta gọi là hủ tục.
Thì tôi cho rằng là cái đó chúng ta nên thay đổi cách nhìn.
Khi chúng ta không gọi nó là hủ tục nữa.
Nhưng chúng ta cho đó là những cái tục lệ.
Ta cứ cho rằng đó là những cái tục lệ đi.
Mà những tục lệ đó không phù hợp.
Và cái điều đó chúng ta phải chứng minh cho cái cộng đồng đó là không phù hợp.
Quay trở lại cái ví dụ như là biên tập viên vừa chia sẻ.
Thì nó xuất phát từ một cái cơ tầng đời sống xã hội của người ta khi còn rất thấp kém.
Thế nhưng mà ngày nay để thay đổi được cái cách nghĩ đó.
Thì chúng ta phải có cái an sinh xã hội.
Để làm sao thứ nhất là người mẹ không bị chết yểu.
Thứ hai là kể cả khi người mẹ không may không cứu được nữa.
Đứa trẻ đó hoàn toàn nuôi dưỡng.
Độc lập chính cái hành vi đó sẽ tác động lên nhận thức của đồng bào.
Và chúng ta thay đổi được.
Tuy nhiên tôi cho rằng những cái hiện tượng này vẫn còn là rất dễ.
Bởi chúng ta hoàn toàn thực hiện được ngay.
Nhưng mà trên thực tế tôi thấy có những hiện tượng mà ngày nay chúng ta khoác cho nó những cái hủ tục.
Nhưng mà đang để lại những hệ lụy rất khôn lường đối với văn hóa của tộc người.
Tôi lấy ví dụ như tôi về cái vùng của người Mường ở Hòa Bình.
Thì tôi nhận thấy rằng là cái Mo Mường trước đây họ diễn ra dài ngày.
Có thể là 3 ngày, có thể là 7 ngày.
Tùy theo cái chức sắc của những người hoặc cái thành viên trong cộng đồng.
Và trong những cái ngày tang ma ấy là họ tổ chức những cái gọi là đêm bố mo kể tang ca.
Thế và cái kể Tăng Ca là kể về toàn bộ lịch sử tộc người của người Mường.
Thế thì vô hình chung bây giờ chúng ta thấy rằng là ôi ta ma chỉ được để trong nhà có 24 tiếng thôi.
Thế là mỗi một gia đình tang ma của người Mường hiện nay chỉ được diễn ra trong 24 tiếng đồng hồ.
Tức là họ cắt toàn bộ các cái mo.
Ví dụ như là tôi thấy là cắt đi mo kiện này.
Cắt đi mò tẹ đất tẹ nước này, tức là đẻ đất đẻ nước này.
Mà chính những cái áng mo ấy là kể về lịch sử tộc người của người Mường.
Và chính những cái lịch sử tộc người ấy là một trong những cái yếu tố để làm thành ý thức tự giác tộc người.
Và khẳng định được bản sắc dân tộc của người Mường.
Thế thì ngày nay chúng ta cắt như thế.
Thì hầu như tất cả những cái bố mo cũng như là cộng đồng người Mường họ đều phản đối.
Và bản thân chúng ta nhìn thấy một cái rất rõ ràng thế hệ trẻ em của người Mường sau này lớn lên không còn biết gì về lịch sử tộc người của mình nữa.
Trong một cái bối cảnh khi mà người ta chưa thạo chữ viết và chưa có nhiều nền văn hóa chữ viết như ở các cái tộc người thiểu số, và ví dụ như người Mường.
Thì đấy mới là cái vấn đề để lại di họa.
Với cái ví dụ mà bà vừa nêu về cái phong tục tập quán của người Mao Mường ấy.
Bà có thể nói cụ thể hơn lý do vì sao mà cái phong tục đấy bị loại bỏ đi, nó không phù hợp với thời đại?
Đơn giản, họ cho rằng là nếu mà để người chết ở trong nhà 3 đến 4 ngày, thậm chí đến 7 ngày là không phù hợp.
Tôi đã đi về cái vùng người Tày, tôi chứng kiến đám ma của một thầy Mo ở Cao Bằng.
Tức là họ diễn ra trong đúng 7 ngày 7 đêm theo đúng cái phong tục.
Vì là cụ này là người mà vừa làm.
Vừa làm thầy then.
Cái lễ tang của cụ là được toàn bộ các học trò quay trở về làm.
Và làm đúng theo cái nghi thức của cái tang ma cổ xưa.
Thì cực kỳ là tuyệt vời.
Tôi ở đấy đến ngày thứ tư.
Nhưng mà tôi ngồi ngay bên cạnh quan tài không hề có cái mùi gì.
Bởi vì sao?
Họ có những cái kỹ thuật dân gian nhất định để họ ướp và họ giữ cái xác đó.
Ở trong cái ngôi nhà sàn của họ đến ngày thứ tư mà không hề có mùi.
Đấy là cái thứ nhất.
Nó là tri thức tộc người.
Không dễ gì mà anh có thể khai thác được.
Nó giống như là cái kỹ thuật ướp xác của người Ai Cập kia.
Cái thứ hai nữa là khi tất cả các cái lễ thức diễn ra thì là một cái về triết học cực kỳ là đáng quý.
Tôi đã quay được toàn bộ những cái thước phim tư liệu.
Thì tôi thấy đây quả là một cái nền minh triết của người dân tộc thiểu số.
Mà chúng ta bây giờ là người dân tộc chủ thể.
Không còn giữ được nữa và cực kỳ đáng tiếc.
Tôi xin chia sẻ với tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai về cái từ tri thức tộc người.
Đúng là chúng ta không phải là dễ dàng có được một cái tri thức tộc người.
Như vậy vì nó có tồn tại hàng trăm năm.
Thậm chí là truyền từ đời này sang đời khác và nó lưu giữ đến tận bây giờ.
Tôi cũng đồng ý với ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai.
Tri thức tộc người nó là một cái di sản văn hóa.
Cần được giữ gìn.
Tuy nhiên không phải cái vốn tri thức nào nó cũng phù hợp.
Có những cái tri thức hiện nay nó không còn nữa.
Vì cái cuộc sống nó thay đổi rồi.
Môi trường sống nó thay đổi rồi.
Điều kiện kinh tế xã hội nó cũng thay đổi rồi.
Chúng ta phải nhìn nhận là những cái gì thay đổi hợp lý hoặc không hợp lý.
Thì chúng ta mới nhìn nhận được.
Chứ không phải chúng ta cứ bắt thay đổi theo cái ý kiến của cái ý định chủ quan của chúng ta là không được đâu ạ.
Cái này nó không chỉ thay đổi nhận thức cộng đồng nữa.
Mà thay đổi cả cái việc người làm chính sách.
Tôi rất là đồng cảm với ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Quảng Mai.
Một khi đánh giá về một phong tục tập quán nào đó.
Chúng ta hãy đặt mình là người trong cuộc.
Chứ không phải.
Coi mình là cái văn minh hơn, cái tiến bộ hơn.
Để định nghĩa những cái phong tục đã lạc hậu mà cần phải loại bỏ đi.
Ví dụ như từ hủ tục mà như từ đầu chúng ta đã dùng đến ý.
Thì chúng ta phải định nghĩa rõ ràng cái từ đấy như thế nào.
Tôi không dùng chữ hủ tục.
Mà gọi là những phong tục tập quán không còn phù hợp.
Dùng cái đó là mang một cái định kiến của những người tự cho mình là có cái nền văn hóa cao hơn.
Lấy cái văn hóa của mình làm chuẩn.
Chứ họ không đặt họ trong cái bối cảnh của cái yếu tố văn hóa.
Mà nó được sinh ra.
Dù là phong tục tập quán hay bất cứ một hiện tượng văn hóa nào.
Mà khi nó tồn tại và nó vẫn tồn tại mặc dù bị cấm đoán.
Tức là nó đang khẳng định tính tích cực của nó đối với xã hội hoặc một nhóm xã hội.
Thế thì nó có thể là phù hợp ở thời điểm này.
Nhưng nó sẽ không phù hợp ở thời điểm khác.
Nhưng mà có khi cái lịch sử phát triển diễn tiến của văn hóa cũng nhận thức của con người.
Nó là một cái đồ thị có lên có xuống.
Thế thì có thể cái lúc mà anh nhìn nhận bằng cái con mắt chủ quan lúc này nó không phù hợp.
Nhưng có khi lúc khác thì nó lại phù hợp.
Thế và tôi cũng đồng thuận với cái quan điểm cho rằng chúng ta nên gọi là phong tục tập quán không phù hợp so với thời điểm hiện tại.
Tôi lấy ví dụ như cái hiện tượng người ta có thể thông linh.
Thì then người ta có thể thông linh.
tôi đã chứng kiến những cái hiện tượng như thế
Nhưng là một thầy pháp Saman của người Hơ Mông.
Người ta có thể thông linh.
Thì trước đây chúng ta bảo đấy là hủ tục.
Đấy là mê tín dị đoan. Nhưng.
Mà thực ra cho đến nay thì khoa học đã luận giải ra được rằng là khi mà những người mà có khả năng thông linh, tức là họ có thể thần giao cách cảm, họ có thể cảm nhận được, họ rơi vào trạng thái hư giác để họ nhìn thấy, nghe thấy những cái âm thanh, những cái hình ảnh mà người khác không nhìn thấy.
Thế cho nên là chúng ta không nên dùng từ hủ tục.
Mà ta nên dùng những từ phong tục tập quán hoặc những nghi lễ hoặc những nghi thức.
Chúng ta nên lưu ý trong một nghi lễ có nhiều nghi thức.
Cái nghi thức này không còn phù hợp nữa thì loại bỏ nghi thức đó.
Còn những cái mà nghi thức khác nó nằm trong cái dòng chảy chung của cái nghi lễ hay của một cái thực hành tôn giáo tín ngưỡng hay một cái thực hành phong tục tập quán nào đó.
Mà nó vẫn phù hợp, nó vẫn phát huy cái tính năng nhất định của nó đối với chủ thể văn hóa.
Thì ta vẫn cứ biểu dương nó và cho nó tồn tại trong đời sống cộng đồng.
Và như thế ta đạt được cái sự hài hòa.
Bởi trên thực tế văn hóa là sự khác nhau.
Theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai thì bà đi khảo sát cũng như gặp gỡ rất nhiều các tộc người cũng như là nghiên cứu về các phong tục của họ.
Bà thấy họ ứng xử với cái việc mà chúng ta loại bỏ những cái phong tục của họ như thế nào?
Cái này thì là một cái điều hết sức thú vị trong cái đời sống dân gian Việt Nam.
Trong lịch sử chúng ta đã thấy có cái sự ứng biến linh hoạt đấy.
Tức là chúng ta biết rằng khi cái phong tục của làng xã nó soạn ra.
Nó được viết trên cái sự đồng thuận của cộng đồng làng xã.
Nó trở thành một cái quy ước của địa phương.
Và tất cả những người cộng đồng làng xã ở địa phương ấy, họ tuân thủ.
Và khi họ đã tuân thủ thế thì họ có cách ứng biến so với cái luật của nhà nước.
Tôi lấy ví dụ như trong một cái hiện tượng mà tôi thấy cái hiện tượng ông Đùng bà Đà.
Trước đây chúng ta nhìn cái hiện tượng ông Đùng Bà Đà ở dưới cái văn hóa của các cái nhà sử học nho gia trước đây.
Thì cho rằng đó là cái hiện tượng tín ngưỡng phồn thực.
Thế cho nên là tuyệt đối cấm không được thực hành cái nghi lễ đó nữa.
Khi mà cho ông Đùng bà Đà đi từ hai phía đông phía tây lại gặp nhau.
Nhà nước ban cái luật đấy thì làng xã vẫn cứ theo.
Nhưng mà họ có một cái rất là thú vị trong cái ứng xử như thế này.
Cái ngày ấy họ vẫn rước, bởi vì cái tâm thức của người dân nông nghiệp.
Họ cho rằng đấy là hành vi để tác động vào tất cả con người, vật chất, sự vật, hiện tượng ở xung quanh.
Và cái hành vi ấy sẽ giúp cho mùa màng, cây cối, phong đăng hỏa cốc.
Thế thì họ chẳng việc gì mà họ phải cắt đi cả.
Nhưng họ tuân thủ cái luật của nhà nước là gì?
Sau cái lễ diễn xướng ấy cho ông Đùng bà Đà gặp nhau đấy.
Thì đến tối họ có một cái nghi lễ họ là xử, tức là xử tử hai cái người này.
Và đưa hai cái người hình rơm đó trong một cái bối cảnh là có quan viên hàng xã đọc cáo trạng.
Là hai người đã vi phạm cái tội loạn luân, vân vân.
Thế sau đó để xử chặt đầu hai người và đem hỏa thiêu, rắc xuống.
Sông hoặc là rắc xuống ruộng.
Đấy là một trong những cách ứng xử rất là ứng biến.
Thay vì cái việc ta đừng để cho người dân ứng biến một cách tài tình.
Bởi vì có những cái ứng biến nó sẽ đi đúng định hướng.
Nhưng sẽ có những cái ứng biến không đúng định hướng.
Vậy thì chi bằng cái việc là ta hãy nghiên cứu nó.
Ta hãy xây dựng chính sách từ dưới lên.
Ta có cái dân chủ cho sự phản hồi chính sách.
Ta có cái đội ngũ chất lượng làm công tác tôn giáo, tín ngưỡng, văn hóa ở địa phương.
Một cách thuần thục, chuyên môn, giỏi.
Và họ dám phản hồi chính sách.
Ta có cái sự đồng thuận của cộng đồng.
Ta có cái tiếng nói của cộng đồng và những cái trí thức của những người dân tộc thiểu số.
Để góp ý vào trong cái xây dựng và thực hiện chính sách.
Thì lúc đó ta sẽ loại bỏ được các cái việc mà tại sao chúng ta không hiểu về nó.
Mà ta khoác cho nó cái áo hủ tục.
Khi đó ta sẽ biết loại cái gì và để cái gì.
Và rõ ràng khi ta làm được cái điều đấy.
Thì ta có một cái sự đồng thuận giữa cộng đồng người dân và nhà nước.
Tôi đang quan tâm.
Đến cái ý của bà khi bà nói về những cái ứng biến mà nó không đúng định hướng.
Thì cái việc đấy nó gây ra những hậu quả như thế nào?
Cũng như nó có gây ra một cái nhận thức gì đó cho cộng đồng một số dân tộc người không?
Đương nhiên là có.
Bởi vì khi người dân ứng biến tức là nó dựa trên những cái bản năng của họ.
Dựa trên cái tập thể làng xã.
Thế thì có những cái mà ứng biến nó mà được xây dựng tốt.
Có những cái trí thức, tâm huyết và hiểu biết, định hướng tốt.
Thì là cái ứng biến nó sẽ mang cái chiều tích cực.
Nhưng nếu không may mà bị lợi dụng cái đó.
Và chúng ta đã thấy các cái hiện tượng ở các cái cộng đồng người dân tộc thiểu số vùng miền núi phía Bắc.
Chúng ta biết rồi.
Ứng biến và nó xảy ra một cái hiện tượng.
Ví dụ như là Thìn Dùng chúng ta thấy đúng không?
Thế rồi chúng ta thấy rằng là ví dụ như là Dương Văn Mình.
Đấy, ví dụ như thế.
Và đã dẫn dắt cái người cộng đồng tin theo một cách mù quáng.
Để rồi xảy ra cái hậu quả là chết người.
Điều đó chúng ta đã thấy nhỡn tiền.
Hoặc là những cái bài học mà chúng ta thấy là khi chúng ta quá tả so với phong tục tập quán của các cái cư dân ở Tây Nguyên.
Và khi họ mất đi cái nền tảng về đời sống tinh thần.
Thì lúc bây giờ là họ bị lợi dụng bởi một cái nhóm tuyên truyền về cái sa sư Khẹ Tọ đấy.
Thế rồi thì những cái nhóm tôn giáo mới.
Đấy là những cái chiều hướng mà chúng ta thấy là gây hại.
Thực chất khi mà chúng tôi đi nghiên cứu ở những cái khu vực đấy.
Chúng tôi thấy rằng ban đầu nó hoàn toàn không mang tính chất như thế.
Nhưng vì chúng ta ứng xử nó thiếu khôn khéo.
Và chúng ta khá là cực đoan trong cái việc mà ứng xử với những cái hiện tượng ứng biến.
Thành ra là chúng ta vô tình đã đẩy cái người dân đứng xa ra khỏi cái cộng đồng lớn hơn.
Để cái nhóm mà lợi dụng lôi kéo.
Và chúng ta biết rằng là cái tín ngưỡng tôn giáo cũng như là cái phong tục tập quán nói chung của Việt Nam.
Cũng như của nhiều các cái dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Là nó dựa trên một cái nền tảng là chỉ có niềm tin không thôi.
Mà nó không có tổ chức.
Và chính vì không có tổ chức, không có kinh bổn.
Không có hệ thống chức sắc mà người ta chỉ tin thuần túy.
Và cái tin đấy dựa trên những cái trải nghiệm của cá nhân.
Thế và cái niềm tin ấy thì đương nhiên là khi mà không có tổ chức, không có kinh bổn.
Thì niềm tin đó, cái sự chất lượng của niềm tin nó sẽ không cao.
Và khi chất lượng niềm tin không cao thì dẫn đến là rất dễ bị lợi dụng.
Và đấy là lý do tại vì sao mà chúng ta thấy rằng là.
Cái biến đổi tôn giáo tín ngưỡng trong cái thời gian vừa rồi.
Nó diễn ra rất nhiều ở cái hệ thống mà các cái cộng đồng dân tộc thiểu số.
Bởi vì nó có nhiều những cái nguyên nhân như thế.
Có những cái giải pháp như thế nào cho cái vấn đề mà bà Mai vừa đặt ra?
Và vai trò của những nhà nghiên cứu, vai trò của những nhà dân tộc học.
Đóng vai trò như thế nào trong cái việc giải quyết vấn đề này?
Khi đánh giá về một phong tục tập quán của một cộng đồng cư dân.
Của một tộc người, thậm chí của một quốc gia.
Chúng ta cần đặt chúng trong mối liên hệ tổng thể.
Với các điều kiện môi trường sống, điều kiện kinh tế, thể chế xã hội.
Các đặc điểm về.
Tín ngưỡng tôn giáo, vân vân.
Và không ai được phép lấy cái tiêu chí của một dân tộc tự cho mình.
Là có nền văn hóa cao hơn.
Mà để đánh giá văn hóa nói chung và phong tục tập quán nói riêng.
Của các cộng đồng khác là hủ tục.
Vì văn hóa chỉ có sáng tạo chứ không có cao thấp.
Chúng ta đã trả giá rất nhiều rồi.
Đình chùa chúng ta bị phá.
Hội một thời gian dài chúng ta không tổ chức được.
Bây giờ rất nhiều hội.
Khôi phục lại nó không còn đúng được nguyên bản nữa.
Đấy là những cái trả giá thôi.
Rồi các phong tục tập quán của các tộc người thiểu số.
Chúng ta bây giờ mất nhiều, rất khó khôi phục.
Rất nhiều cái yếu tố then của đồng bào Tày Nùng.
Bây giờ không thể khôi phục được ạ.
Thế cho nên là cần cái vai trò của các nhà nghiên cứu.
Các nhà dân tộc học, các nhà văn hóa học.
Và các ngành khác có liên quan.
Và họ sẽ cùng với cái cộng đồng cư dân sở tại đó.
Đưa ra tiếng nói chung.
Trên cơ sở đó chúng ta mới định ra những cái giải pháp được.
Chứ chúng ta không thể ngồi trong phòng lạnh.
Mà chúng ta đề ra các giải pháp.
Tôi hoàn toàn chia sẻ với ý kiến của Phó sư Bùi Xuân Đính.
Cái đầu tiên là qua nhiều năm qua chúng ta làm chính sách.
Nhưng mà chúng ta ít trưng cầu ý kiến của các chuyên gia.
Đấy là một điều thấy thực tế.
Và đặc biệt những chuyên gia mà lăn lộn với thực tế.
Thì lại càng ít được đưa vào để trưng cầu ý kiến trong làm chính sách.
Chính vì thế cho nên mới có hiện tượng là làm chính sách.
Như là phó giáo sư vừa nói là từ trong phòng lạnh.
Khi mà chúng ta làm chính sách mà chúng ta ngồi trong phòng lạnh.
Để hoạch định chính sách thì đương nhiên nó sẽ không phù hợp với thực tế.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, một chính sách mà áp dụng cho hơn 50 tộc người.
Chúng ta biết rõ ràng là mỗi một cộng đồng tộc người.
Cái văn hóa, cái lối sống, cái kinh tế xã hội của họ là khác nhau.
Thế nhưng mà chúng ta là một chính sách áp dụng cho tất cả.
Thế thì nó sẽ trật khớp, nó sẽ đúng với anh này, vùng này.
Nhưng không đúng với anh kia và vùng kia.
Cái đó là chúng ta phải khắc phục.
Và cái thứ ba nữa tôi nhận thấy rằng là.
Muốn giữ gìn được bản sắc văn hóa tộc người.
Và biến văn hóa trở thành nội lực để phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như trở thành một cái sản phẩm du lịch đặc thù.
Mà lôi kéo cũng như là kêu gọi được các nhà nghiên cứu trên thế giới.
Cũng như là du khách quốc tế họ đến với Việt Nam.
Để họ mang lại những cái phát triển cho cộng đồng tộc người.
Thì rõ ràng là cái văn hóa chính là nội lực, là sản phẩm du lịch.
Mà muốn giữ được cái đó thì điều quan trọng nhất.
Là chúng ta phải có cái đội ngũ.
Làm quản lý văn hóa và tín ngưỡng tại các địa phương.
Một cách ổn định và chuyên nghiệp.
Những cái chính sách của chúng ta nó không phản ánh được.
Cái tâm tư nguyện vọng, cái quyền lợi của các chủ thể văn hóa đó.
Cái nguyện vọng lớn nhất của đồng bào là gì ạ?
Là muốn được duy trì những cái phong tục tập quán hợp lý của cộng đồng mình.
Và tôi cũng tin rằng với cái đà phát triển.
Với cái thông tin liên lạc phong phú hiện nay.
Thì bà con sẽ sớm nhận được những cái yếu tố văn hóa nào.
Phù hợp với cuộc sống của mình.
Thì bà con sẽ loại bỏ.
Chứ bà con cũng không đến nỗi bảo thủ mà chúng ta gọi là hủ tục đó.
Tôi xin ghi nhận những ý kiến của hai vị khách mời.
Theo tôi được biết, để loại bỏ cái hủ tục.
Chúng ta phải nhìn ở góc độ văn hóa.
Bài trừ hủ tục ở góc độ văn hóa.
Chứ không thể nhìn ở góc độ là mình đưa luật pháp vào.
Để mà mình có thể vận động bà con bài trừ được.
Tuy nhiên có nhiều chuyên gia họ cho rằng.
Phong tục tập quán mà không còn phù hợp, gây hại.
Thì cần phải có công cụ, thậm chí là công cụ pháp luật.
Để mà loại trừ được nó.
Ý kiến đó cần hết sức thận trọng.
Những cái phong tục tập quán tồn tại dưới dạng tâm linh.
Nếu chúng ta sử dụng luật pháp e rằng phản tác dụng.
Chúng ta phải có những cái biện pháp nó rất mềm mỏng.
Từ công tác vận động, công tác tư tưởng.
Vận động để đồng bào thấy được, cái cộng đồng thấy được.
Những cái yếu tố này hiện nay nó không còn phù hợp nữa.
Nếu duy trì nó sẽ ảnh hưởng tới cuộc sống của đồng bào, tới con cháu.
Điều đó cũng có nghĩa là chúng ta cũng phải minh chứng được.
Rằng là thực sự nó không còn phù hợp và thực sự nó gây hại.
Và ta muốn minh chứng được nó thì ta phải hiểu bản chất của nó.
Hiểu được cái chức năng của nó.
Thì ta mới vận hành được nó.
Chứ nếu mà ta chỉ nhìn thấy bằng cái con mắt của chúng ta thôi.
Và chúng ta chưa biết được bản chất của vấn đề.
Và chúng ta cũng không chứng minh được nó gây hại thì.
Và chúng ta lại làm những cái biện pháp cứng rắn như tôi đã nói.
Và như Phó sư Đính đã chia sẻ đấy, nếu mà chúng ta càng làm cứng rắn bao nhiêu.
Chúng ta càng mang cái cách up từ trên xuống bao nhiêu.
Thì cái tác dụng của nó sẽ ngược trở lại.
Đặc biệt là trong lĩnh vực phong tục tập quán.
Mà liên quan đến tôn giáo và tín ngưỡng.
Phong tục tập quán của một số tộc người ở Việt Nam ấy.
Thì có những phong tục mà đúng là cần phải loại bỏ.
Khi mà nó không phù hợp với cả đời sống xã hội ngày hôm nay nữa.
Khi mà tiến sĩ Mai chia sẻ rằng.
Có thể nó không phù hợp ở cái thời điểm này.
Nhưng đến một thời điểm khác nó lại phù hợp thì sao?
Với cái phương án đấy thì chúng ta phải giải quyết như thế nào?
Không hiếm các cái chuyên gia trong ngành của chúng tôi.
Cũng đã có những nghiên cứu khá sâu sắc.
Về những cái phong tục tập quán hoặc những cái tín ngưỡng.
Chúng ta có những bảo tàng để lưu giữ phong tục tập quán.
Hay là những cái sự vật hiện tượng.
Hay là thậm chí những cái vật thể.
Đấy cũng là một cái biện pháp mà chúng ta có thể lưu giữ.
Trong khi mà chúng ta chưa thể tìm hiểu được nó một cách cặn kẽ.
Nếu chúng ta muốn làm được cái điều đó.
Thì đích thực là các chuyên gia phải vào cuộc.
Ví dụ như bây giờ cái hiện tượng mà thông linh.
Của các cái thầy mo của người Hơ Mông.
Khi mà họ có những cái thực hành.
Nghi lễ họ đưa họ về cái trạng thái hư giác.
Và khi đó họ có khả năng tâm linh.
Thế thì hiện giờ ấy, ngay cả cái dân nghiên cứu.
Tôn giáo tín ngưỡng của bọn tôi bây giờ cũng là nghiên cứu chay.
Mình không có phòng thí nghiệm, mình không có thực nghiệm.
Mới có thể đo được thời điểm mà ông ấy còn ý thức.
Vào cái thời điểm mất ý thức.
Thì nó có thực sự xảy ra cái hiện tượng thần giao cách cảm hay không?
Thì cái cơ sở vật chất của chúng ta hiện nay.
Là đang không cho phép làm được cái điều đó.
Nhưng mà cái gọi là cái dự cảm về mặt.
Khoa học của các nhà khoa học.
Nói rằng nó sẽ có thể.
Manh nha cho một cái ngành nghiên cứu.
Trong tương lai.
Và nó có thể được hữu ích.
Cho cái xã hội trong tương lai.
Thì ta bảo tồn cái khu đó.
Và tôi thấy rằng ngay trên Hà Giang.
Bây giờ cũng bảo tồn được một, hai bố mo như vậy.
Họ đưa cái cụ này vào.
Một cái làng văn hóa.
Và chỉ biểu diễn những cái nghi lễ đó.
Hoặc thực hành cái nghi lễ đó.
Khi thực sự cần thiết và có sự kiểm soát.
Tất nhiên là đồng thuận giữa cái chủ nhân.
Và cái người thực hành văn hóa và chính quyền.
Để cái nghi lễ đó vẫn diễn ra.
Trong một cái phạm vi nhất định.
Có thể và bảo tồn.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ đầu đến giờ.
Của hai vị khách mời.
Theo quan điểm của tôi thì không có cái gì là không có lý do cả.
Kể cả những cái phong tục tập quán của các tộc người.
Tại sao lại có cái phần này và có phần kia?
Cái gì nó cũng có cái nguồn gốc.
Lý lẽ của nó cả.
Tôi cũng hoàn toàn đồng ý với ý kiến của các vị.
Bài trừ hủ tục ở góc độ văn hóa.
Chứ không thể nhìn ở góc độ là mình đưa luật pháp vào.
Để mà mình có thể vận động bà con bài trừ được.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị đã tham gia.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.